Được xem là một dự án quan trọng góp phần bảo đảm nhu cầu lưu thông cũng như thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, công tác bảo đảm an toàn khi thi công trên tuyến đường này thì cũng cần phải được chú trọng hơn.
Bởi đây là tuyến đường có mật độ phương tiện lưu thông cao, đặc biệt là những giờ cao điểm, rất dễ xảy ra tai nạn, đe dọa đến sự an toàn của những người tham gia giao thông.
Đây là hình ảnh đoạn đường DT 741 từ phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài đến thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang trong quá trình thi công.
Các đoạn đường bị rào chắn, xe tải, xe ben, xe múc phục vụ dự án ra vào liên tục.
Theo đó, phần di chuyển của các phương tiện cơ giới khác cũng bị thu hẹp lại.
Các quy định về bảo đảm an toàn giao thông vẫn chưa được thực hiện đầy đủ.
Không có đèn tín hiệu cảnh báo ban đêm, cũng như không có người hướng dẫn cảnh giới giao thông.
Rào chắn có nhưng bố trí thưa thớt.
sự quan sát nó không thấy được nó nguy hiểm lắm
Đèn đường như này thì mới được cái đèn mình nháy nháy nháy cho người ta để người ta thấy. Buổi tối mà sự quan sát mà không thấy được là nó nguy hiểm lắm. Người lạ đi đường người ta từ xa tới là người ta xử lý không kịp.
Thế là cái bảng báo nó không để, thành ra là nó cũng tương đối là nguy hiểm.
Do không thực hiện đầy đủ các biện pháp bảo đảm an toàn.
Khiến không ít vụ tai nạn giao thông liên tục xảy ra khi các phương tiện lưu thông qua đoạn đường này.
Trong năm 2018 và 2019 chúng tôi có rất là nhiều văn bản.
Chỉ đạo cho cái chủ đầu tư và đơn vị thi công thực hiện các giải pháp an toàn giao thông. Riêng 2019.
Chính mới 3 tháng thôi, nay tháng thứ tư thôi, chúng tôi đã có 3 văn bản chỉ đạo rồi.
Về vấn đề công tác an toàn giao thông.
Và thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở, chấn chỉnh, phối hợp với công an để kiểm tra chấn chỉnh cái vấn đề này.
Hiện tại thì chúng tôi đã bắt đơn vị thi công và chủ đầu tư cam kết thực hiện giải pháp an toàn giao thông hai lần.
Và bắt buộc phải lập biên bản xử lý vi phạm hành chính một lần.
Trong quá trình thi công các công trình.
Xây dựng, ngoài việc bảo đảm chất lượng, tiến độ, vệ sinh môi trường.
Thì công tác bảo đảm an toàn giao thông trong khi thi công công trình là rất quan trọng.
Bởi rõ ràng nếu không thực hiện tốt việc này thì rất dễ xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Khi đây là tuyến đường giao thông huyết mạch, mật độ phương tiện dày đặc.
Người điều khiển phương tiện khó xử lý các tình huống bất ngờ xảy ra, đặc biệt là phương tiện cơ giới nhỏ.